Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tại Sơn La, Ban chỉ đạo Tây Bắc đã phối hợp với tỉnh Sơn La.
Tổ chức lễ tri ân người có công với cách mạng vùng Tây Bắc với chủ đề Mãi ghi ơn những người con trung hiếu.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước, nguyên trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Đồng chí Trương Vĩnh Trọng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên trưởng Ban Chỉ đạo Tây Bắc.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn ghi nhớ công lao to lớn của các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình chính sách, thân nhân các liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Lễ tri ân người có công với cách mạng vùng Tây Bắc là dịp để chúng ta đẩy mạnh hơn nữa phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Thực hiện tôn vinh, động viên tinh thần của những thương binh tàn nhưng không phế, tiếp tục cống hiến cho Tổ quốc.
Để có được cuộc sống bình yên hôm nay, Tây Bắc đã đóng góp cùng cả nước 7.280 mẹ Việt Nam anh hùng.
Gần 172.000 liệt sĩ, trên 123.000 thương binh, gần 45.000 bệnh binh, hàng chục nghìn người hoạt động cách mạng.
Tham gia kháng chiến, bị địch bắt tù đầy, hoạt động kháng chiến và làm nghĩa vụ quốc tế.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị, thời gian tới, các bộ ban ngành trung ương và các địa phương tiếp tục quan tâm đến người có công với cách mạng.
Không ngừng hoàn thiện các chính sách, chế độ ưu đãi đối với người có công phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của đất nước và các địa phương.